Thưa quý vị, ngày 22 tháng 10, lãnh đạo các nước Mỹ, Canada, Pháp, Đức và Italia đã ra tuyên bố chung.
Tái khẳng định quan điểm ủng hộ Israel cũng như quyền tự vệ của nước này.
Đồng thời kêu gọi các bên tuân thủ luật nhân đạo quốc tế, theo đó đặc biệt bảo vệ dân thường.
Trong tuyên bố chung được đưa ra sau cuộc họp trực tuyến về tình hình xung đột Hamas-Israel.
Lãnh đạo các nước đã hoan nghênh việc phong trào Hồi giáo Hamas đã phóng thích hai con tin người Mỹ.
Đồng thời kêu gọi lực lượng này ngay lập tức trả tự do cho tất cả các con tin còn lại.
Các nhà lãnh đạo cũng cam kết sẽ phối hợp với các đối tác trong khu vực để đảm bảo cho 2,2 triệu người ở dải Gaza.
Được tiếp cận bền vững và an toàn với thực phẩm, nước uống, chăm sóc y tế và các hỗ trợ cần thiết khác.
Họ cũng khẳng định sẽ tiếp tục thúc đẩy hoạt động ngoại giao để ngăn chặn xung đột lan rộng.
Duy trì sự ổn định ở Trung Đông và nỗ lực hướng tới một giải pháp chính trị và hòa bình lâu dài.
Về vấn đề bảo hộ công dân, lãnh đạo các nước cũng cam kết phối hợp chặt chẽ để hỗ trợ các công dân của nước mình trong khu vực.
Đặc biệt là những người muốn rời khỏi Gaza.
Tuyên bố chung trên được đưa ra trong bối cảnh lo ngại ngày càng gia tăng về nguy cơ xung đột Hamas-Israel lan rộng trong khu vực.
Sau khi Israel đẩy mạnh các vụ tấn công tại Gaza và các cuộc đụng độ ở biên giới với Liban.